Tại thôn Giang Rong, xã Đắc Cấm, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum, một doanh nghiệp ở thành phố Kon Tum đã thuê máy đào để khai thác hàng trăm mét khối cát sỏi trái phép ra khỏi địa bàn.
Theo nhiều người dân ở thôn Giang Dong cho biết, việc khai thác cát sỏi tại khu vực này đã diễn ra nhiều tháng nay.
Hàng ngày có hàng chục xe tải vào ra khu vực này lấy cát sỏi trở đi, trong đó nhiều nhất là vào các ngày cuối tuần, ngày lễ, gây bụi và làm hỏng con đường dân sinh của người dân.
Từ đầu năm 2017 đến nay, trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã xảy ra nhiều vụ khai thác tài nguyên khoáng sản trái phép.
Trong đó có nhiều vụ nổi cộm như tự ý ngăn dòng chảy để khai thác cát sỏi trên sông Đắc Pla, thành phố Kon Tum.
Dựng hàng trăm mét vuông nhà xưởng không phép, khai thác mỏ đất sét làm gạch, hàng chục điểm khai thác vàng sa khoáng.
Trên sông suối trên địa bàn đã được ngành chức năng xử phạt hàng trăm triệu đồng, nhưng tình trạng vi phạm vẫn không hề giảm.
Đặc biệt tình trạng khai thác cát lậu đang diễn ra phức tạp tại nhiều địa phương.
Dư luận đề nghị các ngành chức năng của tỉnh Kon Tum tăng cường kiểm tra và kịp thời chấn chỉnh xử lý.